Dự án đầu tư xây dựng khu dịch vụ hàng hải và cung ứng tàu biển giai đoạn 1.
Thuộc dự án đầu tư khu dịch vụ hàng hải, sửa chữa, đóng mới tàu biển và công trình dầu khí biển.
Tại căn cứ quân sự Cam Ranh được Bộ Quốc phòng phê duyệt vào ngày 13 tháng 9 năm 2000.
Dự án phục vụ nhiệm vụ quốc phòng và gắn kết với phát triển kinh tế.
Do công ty trách nhiệm hữu hạn Tân Cảng Petro Cam Ranh làm chủ đầu tư.
Và trực tiếp quản lý, khai thác dịch vụ với tổng nguồn vốn đầu tư 2.000 tỷ đồng.
Trong đó, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn SNP đóng góp 1.500 tỷ, chiếm 75%.
Tập đoàn Dầu khí Việt Nam đóng góp 500 tỷ, chiếm 25%.
Phát biểu tại buổi lễ, Chủ tịch nước Trương Tấn Sang khẳng định.
Mục đích đầu tư xây dựng cảng quốc tế Cam Ranh để phát triển đất nước.
Trong bối cảnh hội nhập quốc tế sâu rộng, đồng thời thực hiện đường lối đối ngoại mở rộng.
Đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ.
Chủ tịch nước yêu cầu Bộ Quốc phòng và các cơ quan liên quan tiếp tục tập trung.
Chỉ đạo thực hiện tốt việc đầu tư giai đoạn 2 để xây dựng hoàn chỉnh cảng quốc tế Cam Ranh.
Thành cơ sở hậu cần hiện đại, có hệ thống quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn quốc tế.
Đảm bảo khai thác hiệu quả.
Vào chiều qua tại bảo tàng QK9 thành phố Cần Thơ, ban tổ chức cuộc vận động.
Sưu tầm và tuyên truyền kỷ vật lịch sử Công an Nhân dân do Bộ Công an phát động.
Đã tổ chức lễ tiếp nhận và triển lãm kỳ vật lịch sử Công an Nhân dân.
Sau 3 năm phát động, ban tổ chức cuộc vận động đã nhận được sự hưởng ứng rộng rãi.
Của quần chúng nhân dân, các cấp, các ngành và các thế hệ cán bộ, chiến sĩ lực lượng công an nhân dân.
Đến nay đã có gần 4.800 kỳ vật có giá trị được sưu tầm, hiến tặng và đang hoàn thiện hồ sơ khoa học.
Đây chính là nguồn hiện vật quan trọng bổ sung cho Bảo tàng Công an Nhân dân.
Và hệ thống các di tích, nhà truyền thống trong toàn lực lượng công an nhân dân.
Trong đó có hơn 400 tài liệu hiện vật được bổ sung trưng bày Bảo tàng Công an Nhân dân.
Vừa được cải tạo nâng cấp mở cửa phục vụ tuyên truyền giáo dục truyền thống.
Góp phần xây dựng lực lượng công an chính quy, tinh nhuệ và từng bước hiện đại.
Nhân dịp này, đại diện các nhân chứng lịch sử, các đồng chí cán bộ công an lão thành.
Đã trao tặng cho ban tổ chức nhiều kỷ vật có giá trị lịch sử.
Thưa quý vị và các bạn, trong phong trào đấu tranh chống Mỹ.
Khu Bàn Cờ nay thuộc quận 3 thành phố Hồ Chí Minh được coi là vùng lõm chính trị xây dựng căn cứ lòng dân.
Trong thời kỳ này, từng người dân, mỗi người phụ nữ tại Bàn Cờ đã nêu cao tinh thần yêu nước.
Tham gia tích cực vào các phong trào đấu tranh giải phóng dân tộc.
Có người mẹ bàn cờ, tay gầy tóc bạc phơ, chuyền cơm qua vách cấm khi ngoài trời đổ mưa.
Có người chị bàn cờ, lính ngồi gác đầy sân, nhận sinh viên làm chồng rồi đưa về đầu đường.
Có người em bàn cờ, Tảo Tần, Trao tinh thơ, Đưa anh về cuối lối và Nhìn theo bơ vơ.
Căn cứ Bàn Cờ có cái tên còn gọi là niềm tự hào của nhân dân Sài Gòn, Gia Định, Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại đây hơn 40 năm trước có khoảng 200 bà mẹ bàn cờ đã hy sinh cả cuộc đời cho cách mạng.
Mà tên tuổi các mẹ đã đi vào lịch sử, người mẹ bàn cờ.
Trở về căn nhà cũ số 51/10/14 Cao Thắng, quận 3.
Nay là di tích cấp quốc gia, ban tuyên huấn xứ ủy Nam Bộ.
Mẹ Trần Ngọc Sương như được tìm về với ký ức của những tháng ngày gian khổ binh.
Vừa phải lo cho bốn con nhỏ, vừa khôn khéo hoạt động và che chở cho các cán bộ ban tuyên huấn.
Và Ban Phụ vận Thành ủy Sài Gòn Gia Định.
Với địa thế phố chợ, nhiều hẻm ngang, ngõ tắt, Bàn Cờ ngày ấy là khu dân cư lộn xộn.
Nhưng chẳng khác gì một chiến lũy ngay giữa lòng địch.
Được che chở bởi những người mẹ, người chị, người em gái kiên cường, bất khuất.
Thì lúc đó ở ngoài trước này nè, đông lắm, bà con này kia rồi.
Cái gì là mình cứ kéo thì mình ở đây hết rồi.
Mấy dì là lớn tuổi mà làm công việc nội trợ không à.
Nên là những cái chuyện gì làm cái gì thì là coi như đi chợ.
Rồi coi như là kết hợp đi làm rồi là nếu mà có hẹn hò hoặc là có họp hành này nọ thứ.
Thì mấy dì là chỉ gặp nhau ở đâu đó ngoài chợ hay gì chứ ít khi nào mà kéo nhau về nhà lắm.
Bàn cờ thì cũng có nhiều cơ sở như là.
Nhà Bảo Xanh Người Mẹ Hiền, còn ở đây thì là nhà Bảo Xanh của quận 10, ngay đầu hẻm đây.
Cuối tháng 7 năm 2015, vùng lõm chính trị, căn cứ cách mạng Bàn Cờ.
Đã vinh dự được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Giờ đây, chiếc máy may mẹ Sương từng may cờ hay chiếc xe gắn máy dùng để chở hàng hóa.
Súng và tài liệu, vỏ bánh xe ô tô cũ để giấu súng.
Đã là những kỷ vật thiêng liêng của một thời khói lửa cách mạng.
Ở tuổi 84 lại bị ảnh hưởng bởi cơn tai biến và hậu quả của những lần địch bắt tra tấn.
Nhưng mẹ Sương vẫn kể rành rọt những kỷ niệm và những cái tên của các bà mẹ.
Người chị Bàn Cờ đã một lòng sắt son với Đảng, với cách mạng.
Như má Hai Chí, bà Mụ Mười, dì Ba bán vải, dì Hai Hạnh giáo viên.
Dì Ba Ngoan thợ may, dì Tư Ngọc, dì Nguyệt.
Hoạt động trong nội thành thì phải dựa vô quần chúng.
Mà những người mẹ, người chị bàn cờ chính là những quần chúng tuyệt vời.
Cho nên những người nào làm cách mạng như là bà Sương, cháu Thư.
Hoặc là chúng tôi lúc còn ở đây trước khi đi khu là đều được bà con coi trọng và quý lắm.
Cho nên mình có cái điều gì khó.
Ví dụ con mình nó bị nó bơ vơ khi cha mẹ bị ấy thì có thể nói rằng là người ta coi con mình như con.
Họ.
Họ đùm bọc gia đình mình như đùm bọc gia đình họ.
Chuyện che giấu cán bộ cách mạng của nhà này hẻm kia với những nhân vật lịch sử như Trần Bạch Đằng, Lê Thị Riêng, Nguyễn Thị Chơn.
Chuyện bảo bọc sinh viên đấu tranh có thể kể mãi không hết.
Nửa thế kỷ trôi qua, nay người còn người mất.
Nhưng những trang sử về những người mẹ, người chị bàn cờ vẫn được in kỹ trên từng con đường, ngõ hẻm, căn hầm của khu bàn cờ ngày ấy và hôm nay.
Và tự hào.
Thay khi được khắc sâu trong những lời thơ và giai điệu bất hủ Người mẹ bàn cờ.
Tiếp theo chương trình là những tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam đối tượng Lưu Thị Ngọc Lan, sinh năm 1974, trú tại huyện Điện Biên.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Điều tra ban đầu xác định trong tháng 6 năm 2015, Lưu Thị Ngọc Lan đã dùng chiêu bài.
Có mối quan hệ ở trung ương và địa phương có thể xin được việc làm cho những ai có nhu cầu.
Tin vào lời nói của đối tượng, chị Hà Thị Hương và Trần Thị Thanh Thúy, trú tại thành phố Điện Biên Phủ.
Đã đưa cho Lan số tiền 343 triệu đồng để nhờ Lan xin việc vào chi cục thuế tỉnh Điện Biên.
Và Chi cục Thuế quận Long Biên, Hà Nội.
Khám xét nơi ở, cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ nhiều tài liệu có liên quan đến hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của Lưu Thị Ngọc Lan.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối tượng Triệu Đức Cường, sinh năm 1979, trú tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trong thời gian từ tháng 6 năm 2013 đến tháng 3 năm 2014.
Đối tượng Triệu Đức Cường đã ba lần móc nối.
Với đối tượng Định Thị Thư, trú tại huyện Văn Chấn, hiện đang làm ăn ở Trung Quốc.
Để tổ chức đưa 40 công dân ở các xã Phù Nham và xã Thanh Lương, huyện Văn Chấn.
Vượt biên trái phép sang Trung Quốc làm thuê, hưởng tiền công 4 triệu đồng.
Căn cứ vào chứng cứ tài liệu thu thập được, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Yên Bái.
Đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Triệu Đức Cường về tội tổ chức người khác trốn đi nước ngoài.
Thưa quý vị và các bạn, chỉ trong vòng một tháng, trên địa bàn tỉnh Bình Dương.
Xảy ra nhiều vụ cướp tài sản của phụ nữ đi một mình trên những đoạn đường vắng.
Trước tình hình trên, Công an tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Nhanh chóng vào cuộc để triệt xóa băng cướp này.
Sau một thời gian điều tra, công an huyện Bào Bàng đã tóm gọn các đối tượng.
Khoảng 20 giờ ngày 5 tháng 2, tại ngã ba Bàu Bàng, đang trên đường về nhà.
Một người phụ nữ bị hai thanh niên điều khiển xe máy áp sát giật túi xách, bên trong có 9 triệu đồng.
Tiếp đó, ngày 20 tháng 2, khi một phụ nữ đi từ quán ăn ra.
Cũng bị hai đối tượng ép xe giật túi xách, bên trong có 3 triệu đồng và một điện thoại iPhone 6.

Sau khi chuyên án được xác lập.
Công an huyện Bào Bàng đã triển khai lực lượng xuống địa bàn.
Bố trí tuần tra vũ trang, tuần tra trinh sát trên các tuyến đường trọng điểm.
Các trinh sát được tung ra tỏa đi các hướng thu thập thông tin.
Sàng lọc đối tượng cộng cán trên địa bàn.
Đồng thời tổ chức mật phục tại các điểm thường xuyên xảy ra cướp.
Nhằm kịp thời phát hiện nghi can quay lại hành động.